Nhằm bảo đảm đủ điều kiện phục vụ công tác phòng chống dịch ncov tại khu cách ly trường quân sự tỉnh Lào Cai.
Ngày 8 tháng 2, Công ty Điện lực Lào Cai đã cấp tốc lắp đặt trạm biến áp và kéo đường dây để cung cấp điện cho toàn bộ khu vực này.
Khu cách ly trường quân sự tỉnh Lào Cai hiện có 159 công dân Việt Nam trở về từ Trung Quốc.
Đang thực hiện cách ly để phòng ngừa dịch ncov lây lan ra cộng đồng.
Do lượng người tăng đột biến, nhu cầu sử dụng điện tăng cao, hệ thống cung cấp và truyền tải điện hiện không đáp ứng được.
Nên công ty điện lực Lào Cai đã cấp tốc lắp đặt thêm một trạm biến áp, nâng công suất từ 250 lên 560 kV và hệ thống đường truyền tải tiêu chuẩn.
Đảm bảo phục vụ đủ và chất lượng tốt cho nhu cầu sử dụng điện tại đây.
Cùng ngày, công ty điện lực Lào Cai đã trao 2.000 chiếc khẩu trang y tế ủng hộ cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ quản lý và chăm sóc những công dân đang cách ly trong 14 ngày tại đây.